Cửa khẩu quốc tế La Lai là một trong hai cửa khẩu quốc tế quan trọng trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Năm 2020, mặc dù gặp nhiều khó khăn từ dịch bệnh COVID-19.
Nhưng kim ngạch nhập khẩu tại cửa khẩu quốc tế La Lai vẫn tăng.
Tuy nhiên, với hạ tầng xuống cấp nghiêm trọng, đặc biệt là sau các đợt mưa lũ vừa qua.
Đã gây rất nhiều khó khăn cho các lực lượng chức năng làm việc tại cửa khẩu và các doanh nghiệp lưu thông qua đây.
Đây là con đường trong khu vực xuất nhập cảnh ở cửa khẩu quốc tế La Lay.
Đường đã xuống cấp nghiêm trọng như thế này.
Trong đợt mưa bão vừa qua, tuyến đường 15D đi cửa khẩu quốc tế La Lai và ngược lại bị sạt lở.
Chia cắt nhiều đoạn, gây khó khăn cho các lái xe vận chuyển hàng hóa mỗi khi qua cửa khẩu. Khu vực này là đường hư hỏng nhiều quá, nhiều lúc ách tắc vài ngày, giờ là vài ba ngày thì lúc là đấy thì.
Năm 2020, kim ngạch nhập khẩu hàng hóa qua cửa khẩu quốc tế La Lai.
đạt hơn 28 triệu đô la, tăng hơn 7% so với năm 2017.
Điều này cho thấy tiềm năng rất lớn từ cửa khẩu quốc tế La Lai.
Rất mong lãnh đạo các cấp cũng như các cơ quan chức năng có sự quan tâm.
Trước hết là về cái quy hoạch và đầu tư phát triển một cách nhanh chóng và hoàn thiện cái cửa khẩu quốc tế La Lai.
Rồi hoàn thiện các cái tuyến đường 14, 15D giúp cho cái cửa khẩu quốc tế La Lai này nó đảm bảo các cái điều kiện cơ sở vật chất.
Từ đó mà tăng trưởng được các hoạt động thương mại qua biên giới.
Được biết, hiện khu nhà làm việc của các lực lượng chức năng tại cửa khẩu quốc tế La Lay đang được đầu tư xây dựng.
Tuy nhiên, đường vào và ra cửa khẩu cũng như các bãi kiểm tra hàng hóa chưa được xây dựng nên hạ tầng chưa được đồng bộ.
Cửa khẩu quốc tế La Lay rất cần sự hỗ trợ từ trung ương để sớm trở thành một trong hai cửa khẩu then chốt phía Tây tỉnh Quảng Trị và 7 tỉnh Đông Bắc Thái Lan.